Thưa quý vị, sau nhiều ngày xuất hiện tình trạng tập trung đông người phản đối việc thu phí ở trạm BOT Bắc Thăng Long Nội Bài, đường Võ Văn Kiệt, Hà Nội, Tổng cục Đường bộ vừa có văn bản yêu cầu công ty BOT Vietracimex 8 tổ chức đối thoại trực tiếp và giải quyết khiếu nại của người dân.
Tổng cục Đường bộ có văn bản yêu cầu công ty cổ phần BOT Vietracimex 8 tổ chức với Cục Quản lý Đường bộ 1, các cơ quan của thành phố Hà Nội tăng cường nhân lực đảm bảo an ninh trật tự tại trạm thu phí, có giải pháp phân luồng để đảm bảo an toàn giao thông, không để xảy ra ùn tắc, tai nạn giao thông tại khu vực trạm thu phí.
Đồng thời, hai đơn vị này cần tổ chức đối thoại trực tiếp và giải quyết khiếu nại, phản ánh kiến nghị của người dân, người tham gia giao thông qua trạm thu phí.
Để người dân hiểu đúng, hiểu rõ về việc thu phí sử dụng đường bộ tại trạm thu phí Bắc Thăng Long Nội Bài, đồng thời cung cấp kịp thời thông tin, hồ sơ tài liệu liên quan đến các hành vi gây rối, mất trật tự an ninh.
Các đối tượng có hành vi cố tình cản trở giao thông, gây ách tắc giao thông cho các cơ quan chức năng để kịp thời.